Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và Công an thị xã Bỉm Sơn vừa phát hiện bắt quả tang 12 đối tượng gồm có 6 nam 6 nữ đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Ruby do Hoàng Điệp sinh năm 1980 ở phường Ngọc Trạng, thị xã Bỉm Sơn làm chủ.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ hai túi ni lông chứa thuốc lắc và ma túy tổng hợp ketamin, một đĩa sứ trắng bên trên còn bám dính nhiều ma túy tổng hợp dạng kẹo cùng nhiều tăng vật khác có liên quan. Qua khám nghiệm nhanh, có 7 trên 12 đối tượng dương tính với các chất ma túy.
Cơ quan công an xác định Hoàng Điệp là chủ quán, là đối tượng cộng cán có nhiều tiền án tiền sự, thường xuyên tụ tập một số đối tượng nghiện ma túy.
Đến quán karaoke nhà mình để tổ chức sử dụng ma túy. Mặc dù đang bị tạm đình chỉ hoạt động do không đảm bảo các quy định về phòng cháy chữa cháy, nhưng Điệp vẫn lén lút tổ chức cho một số đối tượng nghiện đến đây để sử dụng ma túy. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.